Nhân đang được điều trị tại các cơ sở y tế. Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.